Có dấu hiệu là phẫu thuật thẩm mỹ. Sức khỏe là vốn quý nhất của mỗi một con người, do đó người dân cần cân nhắc, tìm hiểu kỹ lưỡng thông tin liên quan đến cơ sở, người hành nghề trước khi quyết định.
Tuyệt đối không tin vào những lời quảng cáo có cánh trên mạng xã hội để rồi phải đối mặt với nguy cơ mang theo dị tật cả đời.
Sau đợt cao điểm nghỉ lễ vừa qua thì đã có thêm nhiều người bị lừa đảo khi mua vé máy bay giả từ các website, tổ chức cá nhân.
Tự xưng là đại lý của các hãng hàng không. Sau khi người mua chuyển, bên bán lập tức cắt liên lạc và biến mất.
Hình thức lừa đảo này không hề mới, tuy nhiên với những chiêu trò tinh vi khác nhau nên vẫn có nhiều người bị sập bẫy đối tượng lừa đảo.
Cuối tháng 4 vừa qua, chị Nguyễn Thị Minh Diễn đã đặt mua vé máy bay qua một trang Facebook có tên Đại lý vé máy bay và du lịch Ngọc Linh Travel.
Ngay sau khi chuyển 20 triệu đồng vào tài khoản của đại lý này, chị Diễn đã bị bên bán chặn cuộc gọi.
Tin nhắn. Thời gian vừa qua thì tôi có mua vé máy bay qua một đại lý ở trên Facebook và bên họ cũng có đưa cho tôi những cái mã code, mã vé.
Tuy nhiên là đến ngày đi thì tôi mới phát hiện ra cái đấy đều là giả mạo và tôi đã trước đó thì tôi đã chuyển khoản cho họ là 20 triệu tiền đặt cọc.
Đã có nhiều người bị lừa đảo như chị Minh Diễn khi mua vé máy bay qua mạng.
Phương thức lừa đảo phổ biến nhất hiện nay là các đối tượng mạo danh đại lý, tạo ra các website.
Trang mạng xã hội với địa chỉ đường dẫn thiết kế tương tự kênh của các hãng hoặc đại lý chính thức.
Sau đó quảng cáo với mức giá hấp dẫn so với mặt bằng chung để thu hút khách hàng.
Nếu khách hàng liên hệ, các đối tượng sẽ đặt chỗ, gửi khách hàng mã đặt chỗ để làm tin và yêu cầu chuyển tiền thanh toán.
Sau khi nhận thanh toán, các đối tượng không xuất vé và ngắt liên lạc.
Các đối tượng này là các đối tượng có tổ chức.
Trong việc thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng đã có phân công vị trí cụ thể cho từng người trong cái thành viên này.
Nhất là chúng ta nên có cái sự phòng bị để tránh rơi vào những cái bẫy đó của các đối tượng lừa đảo.
Và để tránh được những cái bẫy này của các cái đối tượng thì chúng ta nên một là xác minh về cái đối tượng mà chúng ta giao dịch.
Có các thông tin chính thức đã được các cơ quan chức năng xác nhận hay không.
Thứ hai nữa là tốt nhất là chúng ta nên lựa chọn các cái.
Đơn vị có nhiều năm kinh nghiệm, có uy tín trên thị trường để tiến hành giao dịch.
Các hãng hàng không khuyến nghị hành khách nên mua vé trên các kênh chính thức của hãng để tránh bị lừa đảo mua phải vé giả.
Các kênh này bao gồm trang web chính thức, trên ứng dụng di động hoặc tin nhắn trực tiếp qua Zalo, fanpage có tích dấu xanh của các hãng.
Khách hàng cần lấy phiếu thu, hóa đơn khi mua vé. Đây là chứng từ để bảo vệ quyền lợi cho mình.
Trong phần tiếp theo.
Mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, ghi nhận cho thấy thì giá heo hơi tại miền Nam có xu hướng tăng trở lại so với cách đây một tháng.
Giao động trong khoảng là 52.000 cho đến 55.000 đồng mỗi kg.
Cụ thể, tại tỉnh Long An, giá heo hôm nay tăng 2.000 đồng một kg lên 55.000 đồng một kg.
Đây là địa phương cao nhất cả nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sóc Trăng tăng nhẹ lên 1.000 đồng 1 kg, lên mức 52.000 đồng 1 kg và 53.000 đồng 1 kg.
Trong khi tại tỉnh Trà Vinh, giá heo lại giảm 1.000 đồng một kg xuống 52.000 đồng một kg.
Các địa phương còn lại không thay đổi.
Tại thủ phủ chăn nuôi Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, giá heo hơi đạt mức 54.000 đồng một kg.
Tại tỉnh Bình Phước, Bình Dương, Tây Ninh, Đồng Tháp, An Giang, Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang, Kiên Giang, Cà Mau, Tiền Giang, Bến Tre, Bạc Liêu.
Được thu mua với mức giá từ 52.000 đến 53.000 đồng một kg.
Trước đó, giá heo hơi giảm sâu là do thị trường tiêu thụ giảm, sản phẩm chủ yếu bán trong nước vì không đủ điều kiện xuất khẩu.
Ảnh hưởng của suy thoái kinh tế dẫn đến nhiều doanh nghiệp thiếu đơn hàng, công nhân nghỉ việc.
Đồng nghĩa với hàng loạt bếp ăn tập thể không còn duy trì số lượng suất ăn như trước.
Nhận định tháng 5 thị trường tiêu thụ heo sẽ thuận lợi hơn do các hoạt động kinh tế xã hội phục hồi tích cực, du lịch hè sôi động.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đã có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về các giải pháp thúc đẩy xây dựng các dự án nhà ở xã hội trên địa bàn của thành phố.
Cụ thể, Sở Xây dựng kiến nghị Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chỉ đạo sở ngành, Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh.
Về việc chuẩn bị dự án đầu tư xây dựng nhà ở xã hội phục vụ công nhân, người lao động.
Tại khu đất 14,5 hectare ở xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh và phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Ngoài ra, Sở Xây dựng đề nghị các chủ đầu tư khẩn trương thực hiện đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Tại các dự án theo chủ trương và quy hoạch đã được phê duyệt.
Các chủ đầu tư phải báo cáo tình hình đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Đối với diện tích 20% quỹ đất trong các dự án nhà ở thương mại.
Sở Xây dựng cho biết, đây là lần thứ hai cơ quan này gửi yêu cầu thực hiện đầu tư nhà ở xã hội.
Theo chủ trương và quy hoạch được phê duyệt đối với các chủ đầu tư gồm.
Công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh địa ốc Đông Nam, Công ty cổ phần đầu tư địa ốc Vạn Phúc.
Công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh địa ốc Đại Nhân.
Đối với phần diện tích 20% đất nhà ở xã hội trong các dự án nhà ở thương mại.
Sở Xây dựng yêu cầu các chủ đầu tư gồm Công ty Cổ phần Phát triển Bất động sản Phát Đạt.
Công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại xây dựng Trường Vĩ, Công ty đầu tư xây dựng và thương mại Phú Điền.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên đầu tư kinh doanh nhà Khang Phúc báo cáo về kế hoạch thực hiện.
Hàng loạt doanh nghiệp bất động sản báo cáo kết quả kinh doanh trong quý 1 2023.
Với nhiều lương vị báo cáo lỗ nặng, không có doanh thu khi mà thị trường bất động sản trong quý 1 2023.
Tiếp tục đối mặt với rất nhiều những khó khăn và các yếu tố không thuận lợi xuất hiện.
Công ty cổ phần bất động sản Thế Kỷ, Senland, doanh thu thuần trong kỳ đạt 53 tỷ đồng.
Sụt giảm mạnh so với con số 1.942 tỷ đồng của quý I năm 2022.
Trong đó công ty chỉ ghi nhận hơn 69 tỷ đồng doanh thu từ hoạt động môi giới.
Và hơn 22 tỷ đồng doanh thu đầu tư bất động sản.
Kết thúc quý đầu năm, Zenland lỗ ròng hơn 8 tỷ đồng.
Trong khi cùng kỳ năm trước lãi hơn 145 tỷ đồng.
Đây cũng là quý thứ hai liên tiếp doanh nghiệp báo lỗ.
Hai công ty cổ phần tập đoàn đầu tư địa ốc Nova, Novaland.
Báo lỗ sau thuế hơn 410 tỷ đồng trong quý 1 năm 2023.
Trong khi cùng kỳ năm trước lãi hơn 1.045 tỷ đồng.
Nguyên nhân chủ yếu do doanh thu sụt giảm mạnh gần 70% so với quý I năm 2022.
Đây cũng là quý đầu tiên công ty báo lỗ kể từ khi niêm yết vào năm 2019.
Công ty dịch vụ bất động sản Đất Xanh báo cáo doanh thu quý đầu năm đạt 329 tỷ đồng.
Giảm 38% so với cùng kỳ năm trước.
Lợi nhuận gộp của công ty không đủ để trả chi phí.
Và kết quả công ty lỗ gần 44 tỷ đồng.
Trong khi quý 1 năm 2022 lãi hơn 218 tỷ đồng.
Trong kỳ, công ty trả lãi vay gần 36,5 tỷ đồng.
Tăng thêm gần 10 tỷ đồng so với quý I năm 2022.
Thưa quý vị, chỉ trong 5 ngày nghỉ lễ.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã ghi nhận đón lượng khách.
Kỷ lục khoảng là 4.400 chuyến cất hạ cánh.
Lượng khách phục vụ là khoảng là 750.000 lượt.
Cụ thể, từ 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Hai đầu cảng nhộn nhịp nhất cả nước là Tân Sơn Nhất.
Tp hcm và Nội Bài, Hà Nội.
Ghi nhận đón lượng khách kỷ lục khoảng 1,2 triệu lượt.
Trong đó, cảng Tân Sơn Nhất có khoảng 4.400 chuyến bay cất hạ cánh.
Lượng khách phục vụ khoảng 750 lượt.
Số chuyến bay tăng 18% và lượng hành khách tăng 32.
So với cùng kỳ năm 2022.
tăng nhẹ so với thời điểm trước dịch covid mười chín năm hai nghìn mười chín
Số liệu từ Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Bốn tháng qua, các cảng hàng không của Việt Nam.
Phục vụ 9,7 triệu khách trên các đường bay quốc tế.
Tăng 976 so với cùng kỳ năm 2022.
Và 27,2 triệu khách quốc nội, tăng 18%.
Tính riêng tháng 4, các cảng hàng không trên cả nước.
Đã đón 9,17 triệu khách, tăng 2% so với tháng trước.
Gồm 2,65 triệu khách quốc tế và 6,51 triệu khách nội địa.
Các hãng hàng không nội địa vận chuyển 18,2 triệu khách.
Trong 4 tháng đầu năm, tăng 56% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong số này, khách quốc tế đạt 46 triệu lượt.
Khách nội địa đạt 13,6 triệu lượt.
Mới đây, MB Group và SB.
ICC Bank của Nhật Bản đã ký kết chuyển nhượng vốn.
Đối với ngân hàng đại chúng trách nhiệm hữu hạn.
MB Campuchia và MB Cambodia vào đầu tháng 4 vừa qua.
Theo hợp đồng, MB Group sẽ giữ 51% cổ phần.
Tại MB Cambodia và chuyển nhượng 49% còn lại.
Cho SBI Shinsei Bank Nhật Bản.
Quá trình mua lại cổ phần sẽ được hoàn tất.
Sau khi nhận được sự chấp thuận của cơ quan quản lý.
Tại Campuchia và Việt Nam.
Trước đó tháng 1 năm 2023, MB Cambodia.
Đã được Ngân hàng Quốc gia Campuchia NBC.
Và Bộ Thương mại Campuchia MOC cấp giấy phép.
Nâng cấp và chuyển đổi chi nhánh MB Campuchia.
Thành ngân hàng thương mại với tên gọi MB Cambodia.
Đại diện tập đoàn kỳ vọng MB Cambodia sẽ góp sức.
Vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của Campuchia.
Đồng thời giúp MB từng bước thực hiện hóa mục tiêu chiến lược.
Trở thành doanh nghiệp số, tập đoàn tài chính dẫn đầu.
Vào top 3 thị trường về hiệu quả.
Vừa hướng đến top đầu tư khu vực châu Á.
MB Group là một trong những định chế tài chính lớn hàng đầu.
Tại Việt Nam với 7 công ty thành viên hoạt động an toàn.
Hiệu quả trên nhiều lĩnh vực, bao gồm ngân hàng.
Chứng khoán, quản lý quỹ, khai thác tài sản.
Bảo hiểm và tài chính tiêu dùng.
Tại Đồng Nai, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa.
Tháng 4 2023 đã bắt đầu có tín hiệu tích cực hơn.
So với các tháng trước.
Doanh nghiệp ký được đơn hàng xuất khẩu mới.
Mặc dù là chưa có nhiều.
Bên cạnh đó thì đơn giá của một số mặt hàng.
Nhập khẩu xuất khẩu góp phần tăng thêm.
Kim ngạch xuất nhập khẩu tăng so với tháng trước.
theo cuộc thống kê đồng nai trong tháng bốn hai nghìn hai mươi ba
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của tỉnh Đồng Nai.
Đạt hơn 2 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,8% so với tháng trước.
Với hầu hết các nhóm hàng xuất khẩu đều tăng như.
Hạt điều nhân tăng 9,6, cà phê tăng 6,5.
Cao su tăng 15,7, sản phẩm gỗ tăng 11,4.
Hàng dệt may tăng 14,6 và giày dép các loại tăng 9,4.
Tính chung 4 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu của tỉnh.
đạt hơn sáu chín tỷ usd để tháo gỡ khó khăn
đô la Mỹ.

Ngành công thương tỉnh đã hỗ trợ doanh nghiệp.
Tham gia nhiều hội chợ triển lãm quốc tế như.
Hotex Việt Nam 2023, Hội chợ quốc tế đồ gỗ.
Và thủ công mỹ nghệ Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Hội chợ thương mại quốc tế Việt Nam tại Hà Nội.
Thông qua đó, các doanh nghiệp kết nối liên kết.
Các doanh nghiệp khác trong và ngoài nước.
Tận dụng tìm kiếm thị trường mới.
Từ đầu năm đến nay thì các ngân hàng tầm trung.
Với các ngân hàng lớn đã ồ ạt.
Và với việc là lý tác sản phẩm để bảo tồn.
Về việc thu hồi, đặc biệt là các tài sản.
Của bất động sản.
Tuy nhiên thì có những bất động sản là giảm giá mạnh.
Đến 50% nhưng vẫn chưa có người mua.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Đơn cử như BIDV vừa rao bán đấu giá lần thứ 9.
Đối với bất động sản tại số 2791 Huỳnh Tấn Phát.
Huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Ở lần đấu giá này, BIDV đưa ra mức giá khởi điểm.
Là 15,56 tỷ so với lần thông báo đấu giá.
Hồi tháng 9 năm ngoái.
Hiện khối tài sản này đã được ngân hàng điều chỉnh.
Giảm khoảng 26% giá trị.
Hay ngân hàng Sacombank đang rao bán hàng loạt chung cư.
Nhà đất tại trung tâm tp hcm.
Trong đó có cả bất động sản đã được giao bán.
Tới lần thứ 10 nhưng vẫn chưa có người mua.
Theo các chuyên gia cho biết, hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đầu tư hiện nay gặp nhiều khó khăn.
Dẫn đến khả năng trả nợ của người vay.
Cũng không còn buộc các ngân hàng phải mạnh tay giảm giá.
Để thu hồi nợ.
Tình hình kinh tế nó khá là khó khăn.
Chính vì thế thì cái tỷ lệ nợ xấu của ngân hàng nó.
Cũng gia tăng theo.
Và đó là lý do vì sao mà trong thời gian gần đây thì cái.
Số lượng mà phát mãi tài sản của các ngân hàng.
Đặc biệt là trong cái lĩnh vực bất động sản.
Nó gia tăng.
Và một cái nữa là chúng ta thấy được rằng là.
Do là cái thị trường bất động sản nó cũng đóng băng.
Chính vì thế thì các khách hàng.
Một là họ sẽ bán cắt lỗ.
Hai là họ bị thiếu thanh khoản.
Và họ không có khả năng trả nợ.
Thì buộc lòng là họ phải rơi vào cái tình trạng nợ xấu.
Và ngân hàng phải phát mãi.
Còn nhiều lý do khiến tài sản bất động sản.
Được giao bán nhiều lần nhưng vẫn không thu hút người mua.
Phần lớn bất động sản phát mãi.
Đều là cao ốc văn phòng, đất nông nghiệp.
Nhà xưởng, kho bãi của doanh nghiệp.
Nhưng bất động sản này có giá trị lớn.
Nhưng tính thanh khoản sẽ không cao.
Nếu tài sản là nhà xưởng.
Máy móc gắn liền với bất động sản.
Thì theo thời gian các tài sản này sẽ xuống cấp.
Không còn hấp dẫn với người mua. Trong một cái thời kỳ mà khi mà thị trường nó phát triển thì những cái khoản đưa ra.
Ngoài thị trường thì tương đối khá là dễ, bởi vì thực ra là khi mà ngân hàng họ đã có những cái khoản gọi là kiểm soát về, gọi là kiểm tra về về mặt pháp lý thì là tất cả những người mua họ rất là dễ tiếp cận, và đâu đó thì cái thủ tục nó cũng tương đối khá là đơn giản. Thành ra là những giai đoạn trước chúng ta không nhìn thấy vấn đề này, nhưng khi mà toàn bộ thị trường khi mà có sự sụt giảm, đặc biệt nhất là những cái khoản cầm cố vay tại ngân hàng thì chúng ta phải yêu cầu khoản tiền lớn ngay lập tức.
Để có thể là xử lý tất cả những khoản nợ cũ.
thành ra đây cũng là một trong những nhóm
Nó sẽ gây ra khó khăn trên thị trường.
Không dễ để có thể là thanh khoản ra ngoài thị trường được.
Bên cạnh đó, thị trường mua bán nợ xấu của Việt Nam.
Có điểm hạn chế là quá vướng quan điểm.
Định giá khoản nợ chênh lệch.
Giữa giá trị sổ sách và giá trị khoản nợ.
Theo thị trường. Sở dĩ nhiều cuộc đấu giá.
khoản nợ xấu, đấu giá tài sản.
Đảm bảo của nợ xấu phải đấu giá 5 đến.
Lần vẫn khó bán.
Là do định giá quá cao.
Các ngân hàng khi xử lý.
Tài sản đảm bảo nợ vay để thu hồi nợ.
Thì phải theo các quy định của pháp luật.
Trong đó những cái vấn đề.
Xử lý qua cái đấu giá.
Hoặc là qua thi hành án.
Thì hoàn toàn các thủ tục đó.
Thì cần phải được có sự phối hợp.
Hỗ trợ của các ban ngành.
Tất cả này thì tôi nghĩ là nó.
Nằm ở khâu quy trình.
Thủ tục xử lý phải theo quy định là một.
Hai nữa là cái quá trình đấu giá.
Giá cả thì theo cái.
Điều chỉnh của thị trường một cái mức giá.
Phù hợp để có thể.
Đấu giá thành công để xử lý thu hồi nợ.
Đảm bảo đúng quy định nhưng mà.
Cũng đảm bảo một cái tinh thần là.
Hỗ trợ để cho các tổ chức.
Tín dụng xử lý được cái khoản nợ đó.
Thu hồi vốn vay.
Theo dự báo của các chuyên gia.
Làn sóng ngân hàng phát mãi các bất động sản.
Sẽ xử lý các khoản nợ xấu được nhận định.
Sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Tuy nhiên, thanh khoản lại rất èo uột.
Khiến cho quá trình phát mãi.
Đã khó càng thêm khó.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.